Liên quan đến việc xây dựng sai phép 104 căn hộ của công trình tổ hợp khách sạn và chung cư cao cấp Sơn Trà.
Thuộc tập đoàn Mường Thanh. Mới đây, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Đà Nẵng.
Đã có quyết định tạm đình chỉ hoạt động các tầng xây dựng trái phép này.
Trước đó, qua kiểm tra công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại khối căn hộ trung cư.
Của công trình tổ hợp khách sạn và trung cư cao cấp Sơn Trà.
Lực lượng phát hiện khu vực từ tầng 2 đến tầng 5 của công trình chưa được cơ quan chức năng nghiệm thu.
Hạng mục phòng cháy chữa cháy, nhưng chủ đầu tư đã bố trí cho 50 hộ dân vào ở.
Đồng thời, công trình đã vi phạm các quy định đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Trước những vi phạm trên, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã quyết định.
Tạm đình chỉ hoạt động từ tầng 2 đến tầng 5 của công trình trong thời gian một tháng.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Đà Nẵng.
Trước việc chủ đầu tư xây dựng trái phép 104 căn hộ tại khu vực này và công trình cũng chưa được nghiệm thu.
Nên đơn vị kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố xử lý dứt điểm việc chuyển đổi công năng sai phép của cơ sở.
Không để tồn tại kéo dài, khó kiểm soát và gây nguy cơ mất an toàn phòng cháy và chữa cháy.